Trong các phát hiện mới đây của các bác sĩ, bệnh nhân COVID-19 có thể có nhiều dấu hiệu sớm biểu hiện trên da.
Trước khi có các dấu hiệu ở đường hô hấp và tổn thương phổi.
Cụ thể về các biểu hiện COVID-19 trên da sẽ có trong phóng sự sau đây.
Người bệnh có thể có 5 biểu hiện trên da dưới đây.
Thứ nhất, đỏ da, phù nề ở đầu ngón tay, ngón chân cùng với vài mụn nước hoặc mụn mủ.
Tỷ lệ gặp khoảng 19%, các tổn thương da thường không đối xứng.
Thứ hai, phát ban mụn nước khác, tỷ lệ thường gặp khoảng 9%, tổn thương mụn nước nhỏ, đơn hình thái.
Khác với hình ảnh mụn nước của thủy đậu, hoặc đôi khi không phải là mụn nước đơn thuần mà là mụn nước xuất huyết.
Thứ ba, mày đay với tỷ lệ thường gặp là 19%, thường ở thân mình hay ở lòng bàn tay.
Thứ tư, các biểu hiện rát sẩn khác chiếm tỷ lệ 47%, ví dụ một số rát sẩn có ở quanh nang lông và có vảy.
Một vài rát sẩn giống vảy phấn hồng có thể gặp xuất huyết từng chấm hoặc trên diện rộng.
Thứ năm, tổn thương trên da mạng lưới livedo hoặc hoại tử chiếm tỷ lệ 6,5.
Thông thường nếu mà cước do lạnh thì thường là biểu hiện là đối xứng.
Nhưng hình ảnh giả cước của Covid-19 thì thường chỉ một bên cơ thể mà thôi.
Tổn thương mụn nước của COVID-19 thì kích thước nó sẽ thường nó đồng đều hơn, không đa dạng như ở trong bệnh thủy đậu.
Theo một nghiên cứu trên thế giới, có khoảng 13% tương đương với 9 trên 72 bệnh nhân covid mười chín.
Được theo dõi xuất hiện tổn thương da trước khi xuất hiện triệu chứng hô hấp hay được chẩn đoán covid 19.
Các tổn thương này sẽ tự hết sau khoảng 10 ngày.
Có cái tổn thương mà rát đỏ và mụn nước ở một bên của ngón chân hoặc ngón tay.
Rồi thì có biểu hiện của mày đay này, biểu hiện của những cái sẩn, tổn thương mụn nước sẩn mà kích thước nó khá là đồng đều.
Hay là những cái mạng lưới livedo và những có đốm hoại tử ở trên da.
Bệnh nhân lại có yếu tố dịch tễ và có kèm theo triệu chứng như là sốt nữa thì chúng ta cần phải khám.
Biểu hiện ngoài da của bệnh nhân nhiễm covid 19 rất đa dạng.
Nhưng với những lưu ý trên, người bệnh có thể có thêm căn cứ để nghĩ đến nguy cơ nhiễm covid 19.
Cùng với các triệu chứng hô hấp khác để đi khám và sàng lọc kịp thời.